Djibouti và Zambia là hai quốc gia châu Phi mới nhất ghi nhận các ca nhiễm đầu tiên.
Trong khi Burkina Faso đã ghi tên vào danh sách các nước có trường hợp tử vong.
Trước tình hình trên, Liên minh châu Phi AU cũng hối thúc các quốc gia thành viên.
Đẩy mạnh phòng chống dịch và thành lập các cơ quan phản ứng nhanh về COVID-19.